Để đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách trong những ngày nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tổng công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn đã tăng thêm nhiều chuyến tàu để phục vụ hành khách đi tàu.
Hàng ngày, ngoài 5 đôi tàu khách thống nhất chạy tuyến Sài Gòn Hà Nội và ngược lại.
Công ty vận tải đường sắt Sài Gòn còn tổ chức chạy hàng ngày các tàu khách khu đoạn giữa Sài Gòn, Huế.
Sài Gòn Quy Nhơn, Sài Gòn Nha Trang, Sài Gòn Phan Thiết và ngược lại.
Từ ngày 29 tháng 8 đến ngày 2 tháng 9, công ty còn tổ chức chạy thêm 37 chuyến tàu từ Sài Gòn đi Phan Thiết.
Nha Trang, Quy Nhơn, Quảng Ngãi, Đà Nẵng và ngược lại với 17.000 chỗ, nâng tổng số chỗ lên 50.000 chỗ.
Đồng thời có nhiều chính sách miễn giảm cho hành khách mua vé tập thể, mua vé khứ hồi, mua vé trước 30 ngày.
Và học sinh, sinh viên, người già, phụ nữ mang thai, giảm từ 10% đến 30% so với giá vé.